Để hỗ trợ cho các hộ nghèo trên địa bàn tỉnh Nghệ An có giống cây giống con phù hợp phát triển kinh tế gia đình.
Mới đây, Trung tâm Khuyến nông tỉnh Nghệ An đã trao 17.000 cây bo bo giống và 3,4 tấn phân bón giống cho 5 hộ dân thuộc diện hộ nghèo trên địa bàn xã Hồi Tụ, huyện vùng cao Kỳ Sơn.
Dự án hỗ trợ mô hình khuyến nông phục vụ người nghèo năm 2019 có 4 huyện được hỗ trợ giống cây trồng và vật nuôi.
Gồm Tương Dương, Quỳ Châu và Nghi Lộc được hỗ trợ giống bò, riêng huyện Kỳ Sơn được hỗ trợ giống cây bo bo.
Đây là chương trình do Trung tâm Khuyến nông tỉnh Nghệ An triển khai với tổng kinh phí đầu tư hơn 700 triệu đồng.